Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua thực hiện văn hóa công sở giai đoạn hai nghìn.
Và tổng kết 5 năm thực hiện phong trào thi đua văn hóa giao tiếp ứng xử theo phương châm 4 xin 4 luôn.
Sau 5 năm thực hiện phong trào thi đua văn hóa giao tiếp ứng xử với phương châm 4 xin.
Xin chào, xin lỗi, xin cảm ơn, xin phép và bốn luôn, luôn mỉm cười, luôn nhẹ nhàng, luôn thấu hiểu, luôn giúp đỡ.
Tại các cơ quan đơn vị doanh nghiệp ngành giao thông vận tải đã tạo sự chuyển biến tích cực, sâu rộng.
Trở thành nét đẹp văn hóa luôn hiện hữu trong mỗi công nhân viên chức lao động ngành giao thông vận tải.
Hiện tại, ngành giao thông vận tải đang chú trọng nâng cao chất lượng phục vụ, công khai minh bạch.
Đơn giản hóa các thủ tục hành chính hướng tới sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Tại lễ phát động, Công đoàn ngành giao thông vận tải đã khen thưởng các đơn vị và cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thực hiện văn hóa công sở.